Thưa quý vị và các bạn, thông tin tại họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Đại diện lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tài chính cho biết các cơ quan chức năng đang vào cuộc thanh tra, điều tra, làm rõ.
Việc một số báo của Nhật Bản đã đưa tin công ty trách nhiệm hữu hạn Tenma Việt Nam, gọi tắt là công ty Tenma Việt Nam.
Đã hai lần hối lộ với tổng cộng số tiền là 25 triệu yên cho một số cán bộ công chức Việt Nam.
Công ty Tenma Việt Nam là công ty con của công ty Tenma Nhật Bản đặt tại tỉnh Bắc Ninh.
Về vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã giao các cơ quan chức năng khẩn trương kiểm tra làm rõ thông tin nêu trên.
Nếu đúng phải xử lý nghiêm, góp phần tạo môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, công bằng và chống thất thu thuế.
Tại họp báo, Chánh Văn phòng Bộ Công an Thiếu tướng Tô Ân Sô cho biết, Bộ Công an là một trong những cơ quan chức năng.
Được chỉ đạo làm rõ thông tin vụ việc.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Bắc Ninh xác minh thông tin và làm việc với công ty, các đơn vị liên quan.
Bộ Công an cũng chỉ đạo các cục nghiệp vụ làm việc với phía Nhật Bản để thu thập thông tin, chứng cứ, tài liệu.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Thứ trưởng Tài chính Vũ Thị Mai cho biết, Bộ trưởng Bộ Tài chính giao Thanh tra Bộ thành lập ngay.
Đoàn thanh tra trong ngày 25 tháng 5 để thanh tra Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh, Cục Hải quan Bắc Ninh và các tổ chức cá nhân.
Có liên quan về nội dung thông tin báo chí nêu về những.

Khuất Văn Đức, nguyên là trưởng ban quản lý chợ Kim Tân, 18 tháng tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 6 năm 2014 cho đến tháng 6 năm 2016, Khuất Văn Đức, trưởng ban quản lý chợ Kim Tân.
Thành phố Lào Cai đã chỉ đạo Nguyễn Trí Linh là nhân viên bảo vệ ban quản lý chợ.
Hàng tháng thu tiền phí chợ đối với các hộ kinh doanh hoa quả không cố định khu vực cổng chợ Kim Tân phía đường Hàm Nghi.
Tổng số tiền thu được là 62 triệu 100 nghìn đồng.
Và số tiền này đã được Đức chỉ đạo Linh chi vào việc tiếp khách hiếu hỉ, ốm đau, mua và sửa chữa một số vật dụng cho ban quản lý chợ.
Nhưng không có hóa đơn chứng tử quyết toán.
Ngoài ra, Đức còn trực tiếp chỉ đạo và giao khoán cho tổ bảo vệ thuộc Ban Quản lý chợ Kim Tân thu phí chợ của các hộ kinh doanh không cố định ở trong chợ.
Khi thu có ấn chỉ vé nộp về ban quản lý chợ Kim Tân với số tiền là 9 triệu đồng một tháng.
Sau đó chỉ đạo cho kế toán làm quyết toán chứng từ nộp vào.
Ngân sách nhà nước 3.600.000 đồng một tháng.
Trả tiền vệ sinh môi trường là 1 triệu đồng một tháng theo chỉ tiêu kế hoạch đã đăng ký.
Số tiền còn lại là 4.400.000 đồng một tháng đã không nộp vào ngân sách nhà nước.
Mà sử dụng vào mục đích chi tiêu chung của ban quản lý chợ Kim Tân.
Cho đến tháng 10 năm 2016, Khuất Văn Đức, Nguyễn Chí Linh đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Lào Cai.
Truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khuất Văn Đức 18 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Trí Linh 15 tháng tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng về hai hành vi trộm cắp tài sản và không tố giác tội phạm.
Đây là nhóm đối tượng có liên quan trong vụ trộm cắp tài sản khi thu hoạch tôm công nghiệp.
Của người dân tại xã Tạ An Khương, huyện Đầm Rơi.
Ba đối tượng bị khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản gồm Huỳnh Minh Quang, Dương Thanh Tuấn và Phạm Ngọc Hậu.
Ba đối tượng còn lại là Huỳnh Nhật Trường, Nguyễn Trí Thới và Võ Văn Thì bị khởi tố về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, 6 đối tượng cùng một số đối tượng khác đã tổ chức trộm cắp tôm.
Với số lượng lớn của một người dân khi đang thu hoạch ao tôm công nghiệp.
Trước đó, ba đối tượng gồm Đỗ Huệ Tánh, Lê Văn An và Võ Văn Thạnh cũng đã bị khởi tố.
Do có liên quan trong vụ việc trên.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Di Linh.
Vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại thôn 2, xã Hòa Trung, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 23 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tăng vật thu giữ gồm 14 con gà đá.
160 triệu đồng tiền mặt, 26 điện thoại di động, một xe ô tô, 32 xe máy các loại.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện, một số đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Di Linh đã tạm giữ 23 đối tượng.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cầm đồ, cho vay nặng lãi, xiết nợ, cưỡng đoạt tài sản, trộm cắp, cướp giật.
Hay đánh nhau gây thương tích, thậm chí là án mạng.
Đây chính là những hệ lụy bắt nguồn từ chiếu bạc.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và bức xúc trong nhân dân.
Để ngăn chặn cờ bạc, lực lượng công an đã liên tục tăng cường đấu tranh mạnh.
Kiên quyết xử lý để răn đe và đẩy mạnh công tác tuyên truyền về những tác hại của tệ nạn này.
Nhiều lần đánh bạc bị thua với số tiền nợ lớn không thể trả.
Đối tượng Trần Minh Phong, 33 tuổi, trú tại thôn An Thổ, xã Phổ An, thị trấn Đức Phổ.
Đã lên kế hoạch cướp tài sản lấy tiền trả nợ.
Phong bịt mặt cầm súng xông vào cơ sở chế biến thủy sản của ông Hồ Tấn Thịnh.
Ở thôn Du Quang, phường Phổ Quang, dùng súng bắn nhiều phát đe dọa.
Khống chế nhiều người trong nhà để cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng cũng bị công an thị xã Đức Phổ điều tra bắt giữ sau đó. Đối tượng này xuất thân trong một cái gia đình cũng tương đối là khá giả. Tuy nhiên là do quá trình rèn luyện của bản thân, đối tượng là thường xuyên dính dáng vào con đường cờ bạc này, nợ nần nhiều, dẫn đến cái việc mà.
Trong lúc đánh bạc tại nhà ông Cao Văn Dũng ở thôn Thạch An, xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa ông Đinh Tấn Sĩ và ông Phan Thanh Hùng.
Lúc này, Nguyễn Năng là cháu ruột của Hùng thấy vậy nên lao vào tấn công ông Sĩ.
Nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó Năng sử dụng con dao gấp mang theo trong người.
Bất ngờ đâm ông Sĩ khiến ông này bị thương và tử vong tại bệnh viện.
Đi cùng với cờ bạc là các dịch vụ cầm đồ, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Là nguyên nhân dẫn tới sự gia tăng của nhiều loại tội phạm như trộm cắp.
Đâm thuê chém mướn, ma túy, mại dâm.
Và nhiều hệ lụy xã hội khác gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Và bức xúc trong nhân dân. Hệ lụy của cờ bạc là nhiều người là quá đam mê cờ bạc, nhiều con bạc là mất.
Tan vỡ hạnh phúc gia đình. Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung tấn công mạnh mẽ.
Vào tội phạm đánh bạc và ngăn ngừa tệ nạn này.
Bên cạnh đó, cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an.
Các ban ngành đoàn thể, khu dân cư và người dân cũng cần phát động sâu rộng.
Phong trào đấu tranh tố giác tội.

Tệ nạn này ra khỏi đời sống xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, đã 48 ngày Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19 ở cộng đồng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến nay, tổng số trường hợp được chữa khỏi ở nước ta là 298 trên 328 ca.
Chiếm 91% tổng số bệnh nhân.
Bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Tuyến trung ương trong tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định.
Còn liên quan đến tình hình của bệnh nhân số 91 là nam phi công người Anh.
Hiện tại về mặt tri giác đã tỉnh táo hoàn toàn.
Có thể tiếp xúc thực hiện được các y lệnh của nhân viên y tế.

hiện tại về mặt chi giác đã tỉnh táo hoàn toàn có thể tiếp xúc thực hiện được các y lệnh của nhân viên y tế
Và đối tượng Nguyễn Trọng Đức sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 7.
Khu phố 6, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Văn Hùng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Thành Giang.
Xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.